Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang Thào Thị Dung cùng với 16.970 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, tại khu vực bản tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Thào Thị Dung sinh năm 1997 bị bắt quả tang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 16.970 viên ma túy tổng hợp, tương đương với hơn 1,7 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Dung khai nhận mua số ma túy trên từ biên giới về, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Công an tỉnh Quảng Ninh vừa điều tra khám phá nhanh và bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Huy trú tại thành phố Hạ Long.
Và Trần Văn Lương, chú tại tỉnh Nam Định về hành vi hủy hoại tài sản giá trị lớn.
Trước đó vào các ngày 26 tháng 2 và mùng 4 tháng 3 tại khu công nghiệp Cái Lân, thành phố Hạ Long xảy ra 4 vụ cháy máy xúc lật.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ, bắt hai đối tượng về hành vi hủy hoại tài sản.
Gồm Nguyễn Văn Huy và Trần Văn Lương là nhân viên tổ bốc xếp hàng hóa tại cảng Cái Lân.
Qua đấu tranh, Huy khai nhận do một số công ty tại cảng mua máy xúc lật để tự thực hiện các công việc trước đây hay thuê tổ bốc xếp.
Dẫn đến khối lượng công việc của tổ bốc xếp bị giảm đi đáng kể.
Ảnh hưởng tới tiền lương của những công nhân trong tổ nên đã nảy sinh ý định đốt các máy xúc lật.
Đến với những nội dung khác, hiện toàn bộ 100% các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn của tỉnh Nghệ An.
Đã bị đình chỉ hoạt động hoặc là tự cam kết ngừng hoạt động.
Động thái này diễn ra sau khi Công an tỉnh Nghệ An tiến hành tổng rà soát kiểm tra an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên toàn địa bàn.
Theo đó, trên địa bàn Nghệ An hiện có 419 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, pub.
Đến nay, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra được 823 lượt.
Xử phạt 84 trường hợp với tổng số tiền gần 834 triệu đồng.
Công an tỉnh Nghệ An chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với 100% cơ sở thuộc diện quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt tập trung kiểm tra kỹ các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Cơ sở có quy mô lớn, tập trung đông người, có tính chất nguy hiểm, cháy nổ cao.
Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ phát động hưởng ứng năm an toàn giao thông 2024.
Với chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Chương trình do Trung ương Đoàn, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp tổ chức.
Đã có hơn 1.000 đoàn viên thanh niên tham gia lễ phát động với chủ đề Thượng tôn pháp luật.
Để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Trong năm 2023, Trung ương Đoàn sẽ tập trung tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông cho thanh thiếu niên.
Triển khai có hiệu quả cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông.
Phát huy vai trò của các mô hình cổng trường an toàn giao thông, bến đỏ ngang an toàn.
Điểm cắt đường bộ, đường sắt an toàn.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng yêu cầu.
Ban an toàn giao thông các tỉnh, thành phố tăng cường công tác kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm.
Góp phần kéo giảm tai nạn giao thông.
Dịp này, Thành đoàn Đà Nẵng cũng đã ra mắt mô hình thanh niên phản ứng nhanh.
Tham gia xử lý sự cố khi xảy ra tai nạn giao thông và tổ chức nhiều chương trình hưởng ứng.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Hỗ trợ công tác đăng kiểm theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tập huấn công tác kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới, đồng thời 50 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đã được Cục Cảnh sát Giao thông bàn giao cho Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để hỗ trợ trong hoạt động đăng kiểm tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tham gia lễ tập huấn gồm 167 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Thông qua các nội dung, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ nắm vững các quy định.
Quy trình kiểm định xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định xe cơ giới.
Tại trung tâm kiểm định để sẵn sàng tăng cường thực hiện công tác phối hợp kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại các địa phương.
Ngoài cái việc tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm.
Chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam và tiến hành đến tận gần 12 giờ đêm ngày hôm qua.
Để tạo sự kết nối và đồng nhất giữa các cơ sở.
Dữ liệu của đăng kiểm với cơ sở dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của Cục Cảnh sát Giao thông.
Để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành hoạt động trong thời gian sớm nhất.
Để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Ngay sau khai mạc lớp tập huấn, 50 cán bộ chiến sĩ nắm vững quy trình nghiệp vụ.
Đã chính thức được tăng cường cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai địa phương đang gặp nhiều khó khăn, quá tải trong kiểm định phương tiện.
Để thực hiện hỗ trợ công tác đăng kiểm.
Bố trí của lực lượng về các trạm ấy thì chúng tôi đã có một cái đánh giá tổng thể.
Trên cơ sở đó thì theo cái tính chất của từng trạm, từng địa bàn.
Thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng, ví dụ như là số lượng trạm.
Thì chúng tôi bố trí 4 đến 6, có những trạm nhỏ hơn thì có thể bố trí 2 đăng kiểm viên.
Để làm sao đó nó hài hòa, nó phù hợp với lại cái điều kiện thực tế của các trạm đăng kiểm hiện nay.
Hiện nay là nguyên lý hoạt động dây chuyền đăng kiểm của ngành giao thông vận tải.
Cũng như lực lượng công an là cơ bản giống nhau, do vậy thì có thể đáp ứng ngay được.
Về yêu cầu kỹ thuật nghiệp vụ.
Trong quá trình tăng cường thì cán bộ cảnh sát giao thông cũng sẽ hỗ trợ.
Về công tác kiểm tra giám sát cũng như là hỗ trợ đăng kiểm viên.
Trong quá trình các hạng mục của dây chuyền đăng kiểm.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu các cán bộ chiến sĩ.
Phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Việc tăng cường lực lượng cho các địa phương thể hiện trách nhiệm và vinh dự.
Của lực lượng công an nhân dân nói chung và đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông nói riêng, góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng.
Cảnh sát giao thông theo phương châm lúc dân cần là cảnh sát giao thông có.
Đâu dân khó có cảnh sát giao thông.
Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đang tiến hành điều tra một vụ phá rừng.
Và hành hung cán bộ bảo vệ rừng xảy ra trên diện tích rừng.
Do đơn vị quản lý.
Trước đó ngày 28 tháng 2, một số đối tượng đã tự ý vào rừng chặt cây.
San ủi trái phép tại tiểu khu 343B khoảnh 3 lô 1 thuộc địa bàn xã Quỳnh Châu.
huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Sau khi phát hiện, Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Nghệ An đã huy động lực lượng.
Ngăn chặn cử người bảo vệ tăng vật hiện trường.
Đến ngày 2 tháng 3, nhóm đối tượng tiếp tục vào rừng chặt phá.
Đỉnh điểm của vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 3.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, anh Nguyễn Khắc Hoàn, cán bộ bảo vệ rừng.
Thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Nghệ An bị một số đối tượng đánh trọng thương.
Phải nhập viện cấp cứu.
Sau đó anh được chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Mua bán trái phép chất ma túy, Lê Văn Bảo trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp trinh sát phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Bảo đang tàng trữ 200 viên thuốc lắc tại khu phố 8A phường Tân Biên.
Làm việc với cơ quan công an, Bảo khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch tại tp hcm, trên đường đi bán thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Sau 30 giờ gây ra vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô, Nông Văn Tị trú tại thành phố Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trước đó, công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của người dân bị kẻ gian mở cửa ô tô.
Trộm cắp khoảng 100 triệu đồng. Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phát hiện.
Đối tượng Nông Văn Tị có nhiều biểu hiện nghi vấn. Cùng thời điểm đó, đối tượng đã bắt.
Xe khách về Hà Nội nhằm trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng công an.
Ngay lập tức một tổ công tác được chỉ đạo lần theo dấu vết để chờ thời cơ bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 14 h ngày 10 tháng 3, trinh sát đội cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Nông Văn Tị tại thành phố Hà Nội.
Lên mạng đặt mua bằng lái xe ô tô giả để sử dụng, Lê Hoàng Huy Thạch tạm trú tại.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê.
Ra quyết định khởi tố về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Theo điều tra năm 2019, theo như lời quảng cáo trên mạng, Thạch liên hệ.
Và đặt làm một giấy phép lái xe hạng B2 với giá trọn gói là 10 triệu đồng.
Đến cuối năm 2022, Thạch lưu thông trên đường thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an.
Quận Thanh Khê kiểm tra và phát hiện ra bằng lái xe giả nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Thạch thừa nhận đã cung cấp thông tin và đặt một người trên mạng xã hội.
Tại tp hcm làm giả giấy phép lái xe ô tô hạng B2 sử dụng cho đến thời điểm bị phát hiện.